Quỹ bình ổn giá xăng dầu vốn được xem là một công cụ tài chính hỗ trợ bình ổn giá xăng dầu trong nước.
Khi mà giá xăng dầu thế giới tăng cao.
Tuy nhiên, sau 10 năm ra đời, quỹ bình ổn giá xăng dầu đang bị đẩy vào thế tồn tại hay không tồn tại.
Và nếu tồn tại tiếp thì cần đổi mới như thế nào?
Và ngay sau đây, chúng ta sẽ cùng lắng nghe phần phân tích của chuyên gia trong chương trình.
Và phần trao đổi với biên tập viên Khánh Thư.
Xin mời chị Khánh Thư.
Vâng, xin cảm ơn biên tập viên Hoàng Trang.
Thưa quý vị và các bạn, ra đời trong sự tranh cãi dữ dội sau 10 năm.
Quỹ bình ổn giá xăng dầu đã thực hiện được mục tiêu bình ổn giá đến đâu hiện vẫn còn là câu hỏi ngỏ.
Kể cả với những người vận hành quỹ ấy.
Và giờ Hiệp hội Xăng dầu Việt Nam, nơi đại diện cho quyền và lợi ích của các doanh nghiệp kinh doanh xăng dầu.
Cũng đã có kiến nghị lên chính phủ về việc xem xét bỏ quỹ này.
Trong văn bản kiến nghị gửi Chính phủ, Hiệp hội Xăng dầu Việt Nam cho rằng.
Việc trích lập quỹ bình ổn xăng dầu 300 đồng một lít.

Điều hành xăng dầu đang khiến người tiêu dùng chịu thiệt hơn là lợi.
Khi bản chất là người dân đang phải ứng trước cho quỹ.
Ngoài ra, theo Hiệp hội Xăng dầu Việt Nam.
Việc sử dụng quỹ bình ổn giá mang đậm tính can thiệp hành chính.
Nên làm méo mó giá cả thị trường xăng dầu.
Theo cách tính tại thông tư hai.
Thí dụ tại ngày hôm nay, giá xăng chưa gồm tiền trích vào quỹ bình ổn là 20.000 đồng một lít.
Sau khi trích quỹ bình ổn.
Thí dụ 5% giá xăng, giá bán lẻ xăng sẽ thành 21.000 đồng một lít.
Như vậy, việc trích lập quỹ bình ổn thực ra là lấy thêm của người mua xăng dầu.
Tới 1.000 đồng một lít chứ không phải chỉ 300 đồng như quy định.
Thậm chí ý kiến này còn cho rằng.
Quỹ bình ổn giá thật ra không có giá trị bình ổn giá.
Và kiểm soát lạm phát, ổn định vĩ mô vì một phần của nguồn lực xã hội bị tiêu tốn vô ích.
Thực tế, quỹ bình ổn xăng dầu đã được nhà điều hành xả mạnh từ quý 4 năm 2018.
Và những tháng đầu năm 2019.
Riêng năm 2018, cơ quan quản lý đã chi 1.600 tỷ đồng từ quỹ bình ổn để kìm giá xăng.
Thứ trưởng Bộ Công Thương Đỗ Thắng Hải cho rằng.
Cá nhân tôi không muốn tồn tại quỹ bình ổn giá.
Tốt nhất là nên bỏ quỹ này đi để giá xăng dầu vận hành theo thị trường.
Tuy nhiên, thời điểm hiện tại, thị trường xăng dầu vẫn chưa hoàn toàn vận hành theo đúng bản chất thị trường.
Vẫn còn có sự điều hành của nhà nước.
Nên vẫn cần thiết phải có quỹ bình ổn.
Còn chuyên gia kinh tế Phó giáo sư tiến sĩ Ngô Trí Long nhận định.
Để tạo nguồn quỹ bình ổn thì nên trích lập quỹ.
Tuy nhiên, hiện nay, việc trích quỹ đang được thực hiện đề phòng khi giá thế giới lên cao mới sử dụng.
Thậm chí, việc trích quỹ đồng thời với xả quỹ là điều không thể chấp nhận được.
Vâng, thưa tiến sĩ Nguyễn Minh Phong, theo ông.
Thì hoạt động trích lập quỹ qua giá xăng dầu thì có giúp ích được cho lợi ích của người tiêu dùng không ạ?
Qua quan sát thấy chúng tôi cho rằng là đối với người tiêu dùng thì cái việc mà lợi ích trực tiếp là không có.
Bởi vì bản chất nếu anh muốn lợi trực tiếp thì anh phải nhận tiền từ nguồn khác.
Nhưng mà cái việc trích lập và xả quỹ này nó hoàn toàn bằng nguồn tiền của người tiêu dùng.
Khi mà giá thấp thì trích lập quỹ và người tiêu dùng phải bỏ thêm tiền để mua cái giá xăng dầu với một cái giá cao hơn bình thường một chút.
Và khi giá xăng dầu lên thì họ được mua với giá thấp hơn một chút do xả quỹ.
Và như vậy họ nhận lại cái phần tiền mà họ đã tạm ứng trước đó.
Nhưng về mặt gián tiếp thì có thể có lợi.
Nhưng mà cái gián tiếp này rất khó tính toán cân đo.
Chúng ta thấy rằng đây là một cái quỹ nó không tập trung.
Như vậy là doanh nghiệp bán ít bán nhiều khác nhau thì trích lập quỹ cũng khác nhau.
Nhưng mà lại xả quỹ và trích lập quỹ cùng thời điểm.
Thế vì thế mà khi xả quỹ mà nếu xả kéo dài thời gian.
Thế thì cái anh doanh nghiệp mà có cái quỹ tồn dư ít á, thì anh vẫn phải xả.
Thế nhưng mà vì có ít tồn dư cho nên là anh xả nó hết mất rồi.
Thế thì anh sẽ không còn tiền thực chất để còn nữa.
Thì anh lại phải mượn quỹ, vay quỹ.
Và đây là một trong những cái bất cập cho doanh nghiệp.
Như vậy thì cơ chế quản lý hành chính của quỹ có bảo đảm hoạt động theo đúng cái cơ chế thị trường không ạ?
Chúng tôi cho rằng nó ngược lại.
Chính quỹ bình ổn này nó lại phá cái cơ chế thị trường.
bởi vì nguyên tắc của cơ chế thị trường tức là gì
Thì anh phải mua bán theo đúng cái giá của thị trường.
Ở đây chúng ta thấy rằng là khi mà giá xuống thấp thì là người tiêu dùng phải mua với giá cao.
Bởi vì lúc đó là lúc trích lập quỹ.
Và ngược lại, khi mà giá cao thì họ được mua với giá thấp hơn một chút nếu có sự xả quỹ.
Và như vậy thì rõ ràng là tín hiệu thị trường sẽ bị nhiễu.
Như vậy là việc ủy thác quản lý thu trích lập và chi dùng quỹ cho doanh nghiệp.
Có thể sẽ tạo nhiều cái kẽ hở cho sự lạm dụng và tham nhũng.
Nếu như là chúng ta không kiểm soát kỹ thì cái việc mà trích lập thì rất lâu mới đầy.
Nhưng mà lúc xả đó thì có thể xả rất nhanh.
Và qua thực tế chúng ta thấy rằng là rõ ràng có khi là trích lập cả năm hoặc nửa năm.
Nhưng mà chỉ xả được 1-2 tháng đã hết rồi.
Nó thông qua cái kẽ hở ở chỗ là doanh nghiệp có thể khai vống cái mức bán khi xả quỹ.
Để từ đó anh ăn không cái tiền mà được xả quỹ.
Đây là một trong những cái kẽ hở mà rất nhiều người gọi là quan ngại.
Nhưng mà rất tiếc là chưa có cơ quan nào thanh tra kiểm tra.
Theo ông thì quỹ này nên đi theo một cái hướng như thế nào?
Phương án tốt nhất và đơn giản nhất là chúng ta bỏ quỹ này.
Bởi vì xét đến cùng, quỹ này chính là cái quá trình kế thừa kinh nghiệm của cái quỹ bình ổn giá quốc gia.
chúng ta làm từ những năm chín mươi ba
Và sau đó bản thân cái quỹ quốc gia này cũng đã chuyển hóa thành quỹ xuất khẩu, hỗ trợ xuất khẩu.
Vì thế cái quỹ bình ổn xăng dầu này đã đến thời điểm là đã hoàn thành sứ mệnh của mình.
Tức là có thể cắt bỏ.
Còn nếu chúng ta muốn giữ lại cái quỹ này thì phải nâng cấp nó lên.
Trở thành một cái gọi là quỹ bình ổn năng lượng quốc gia.
Theo nghĩa tức là nó gồm giúp cho cả bình ổn về giá điện, giá xăng, giá dầu và đảm bảo cái an ninh năng lượng quốc gia.
Và với tinh thần đó thì quỹ sẽ là có một cái nguồn tập trung.
Và nguồn vốn của nó là bao gồm cả từ lãi, cả từ ngân sách.
Và nó chỉ chuyên làm nhiệm vụ đảm bảo cái dự trữ an ninh năng lượng.
Chứ nó không trực tiếp hỗ trợ cho giá xăng dầu.
Và có thể hoạt động thông qua hoạt động khác nữa để đảm bảo cái an ninh năng lượng này.
Vâng, xin cảm ơn những chia sẻ của tiến sĩ Nguyễn Minh Phong.
Vâng, thưa quý vị, rõ ràng mục đích thành lập quỹ bình ổn là để điều tiết cân bằng giá xăng dầu trước biến động của tình hình thế giới.
Tuy nhiên, nếu mục tiêu giúp người tiêu dùng bình ổn giá không đạt được.
Thì cơ quan quản lý cần xem xét cân nhắc để có bước đi hợp lý.
Tránh tình trạng dân bỏ tiền bình ổn mà vẫn phải chịu mức giá lên thì cao và dồn dập, còn xuống thì như không.